Bắt đầu từ ngày 1 tháng 7 năm 2019, Chính phủ thực hiện tăng lương cơ sở lên 1,49 triệu đồng một tháng.
Điều chỉnh lương hưu, trợ cấp bảo hiểm xã hội, trợ cấp hàng tháng theo quy định.
Đối tượng do ngân sách nhà nước bảo đảm và trợ cấp ưu đãi người có công với cách mạng tăng bằng mức tăng lương cơ sở.
Tại nghị quyết số 70 2018 QH14 về dự toán ngân sách nhà nước năm 2019.
Quốc hội giao chính phủ thực hiện điều chỉnh mức lương cơ sở từ 1,39 triệu đồng một tháng lên 1,49 triệu đồng một tháng.
Điều chỉnh lương hưu, trợ cấp bảo hiểm xã hội, trợ cấp hàng tháng theo quy định.
Đối tượng do ngân sách nhà nước bảo đảm và trợ cấp ưu đãi người có công với cách mạng tăng bằng mức tăng lương cơ sở.
Thời điểm thực hiện từ ngày 1 tháng 7 năm 2019.
Giao các bộ, cơ quan trung ương và các địa phương tiếp tục thực hiện các quy định về chính sách tạo nguồn cải cách tiền lương.
Kết hợp triệt để tiết kiệm chi gắn với sắp xếp lại tổ chức bộ máy, tinh giản biên chế.
Nâng cao mức độ tự chủ tài chính của đơn vị sự nghiệp công lập.
Ngân sách trung ương bảo đảm kinh phí điều chỉnh lương hưu, trợ cấp bảo hiểm xã hội, trợ cấp hàng tháng theo quy định.
Đối tượng do ngân sách nhà nước bảo đảm và trợ cấp ưu đãi người có công với cách mạng.
Hỗ trợ nhu cầu điều chỉnh tiền lương tăng thêm cho các bộ, cơ quan trung ương và địa phương không cân đối được nguồn theo quy định của Chính phủ.